Bác Hồ đã căn dặn người cán bộ công chức không có phận sự nào khác ngoài phận sự phục vụ nhân dân, vì nhân dân mà làm việc.
Tư tưởng phục vụ nhân dân là tư tưởng cốt lõi trong đạo đức nhân cách của người.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, trong những năm qua, bộ máy hành chính từ trung ương đến địa phương luôn nỗ lực thay đổi phong cách phục vụ chuyên nghiệp hiện đại.
Tiết kiệm chi phí, giảm phiền hà, lấy sự hài lòng của nhân dân là mục tiêu phục vụ.
Thống kê sơ bộ trong thời gian gần đây, các bộ ngành địa phương đã cắt giảm đơn giản hóa 6.776 trên 9.926 dòng hàng phải kiểm tra chuyên ngành.
Giúp tiết kiệm hơn 18 triệu ngày công, tương đương trên 6.300 tỷ đồng.
Các văn phòng, các đơn vị hành chính cấp bộ, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện đã ứng dụng công nghệ thông tin, rút gọn quy trình thủ tục hành chính.
Sự thay đổi phong cách phục vụ hành chính được thể hiện rõ nhất ở đơn vị cấp dưới.
Nơi mà trong suốt nhiều năm qua, người dân vẫn phải chấp nhận cách hành xử quan liêu lạc hậu, hành là chính.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, nhiều giải pháp được triển khai đồng bộ, công cuộc cải cách hành chính đã đạt được hiệu quả trên nhiều phương diện.
Thay đổi bộ mặt của nền hành chính từ địa phương đến trung ương.
Căn phòng nhỏ này là nơi tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính của hơn 17.000 hộ dân trên địa bàn phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Từ các em sinh viên đến làm thủ tục trước khi nhập trường đại học, đến những người đi làm.
Các cụ hưu trí đều được cán bộ hành chính tiếp đón tận tình chú đáo.
Chúng tôi đang thực hiện cái mô hình một cửa thân thiện gần dân và cái cách phục vụ chúng tôi như vậy.
Tất cả các thủ tục hành chính thì chúng tôi đều cố gắng giải quyết rất nhanh gọn, hạn chế cái việc đi lại của công dân.
Đối với các đồng chí cán bộ của chúng tôi thì bản thân các đồng chí cũng đã được quán triệt rất là sâu sắc về cái thái độ của công dân.
Ông Luyện Ngọc Các chỉ mất 5 phút là hoàn thành thủ tục.
Công chứng thẻ căn cước công dân sổ đỏ, là người gắn bó với phường Long Biên lâu năm.
Ông chứng kiến sự đổi thay rõ nét trong cung cách phục vụ của cán bộ hành chính, không còn cảnh luộm thuộm như trước kia nữa.
Một là cái địa điểm tiếp dân là rất là sạch sẽ, mát mẻ và lịch sự.
Thứ hai nữa là chị em là có chuyên môn hơn, tức là công việc nó chuyên nghiệp hơn.
Lê Thị Xuân cũng không ngại phải chờ đến lượt làm thủ tục vì tiến độ kết quả giải quyết thủ tục hồ sơ cho từng người được công khai minh bạch trên hệ thống bảng điện tử.
Thì tất cả các em làm việc rất nhiệt tình, có trách nhiệm, làm nhanh gọn, mọi thủ tục được nhanh chóng để trả cho dân, không gây phiền hà cho dân.
Thực hiện chủ trương cải cách thủ tục hành chính của chính phủ, cán bộ hành chính tại bộ phận một cửa phường Long Biên cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước.
Đang nỗ lực từng ngày trong từng khâu giao tiếp với người dân, đặt mục tiêu giảm thời gian giải quyết thủ tục cho công dân tính bằng số giờ, số phút trong một ngày, giảm tiêu cực, giảm nhũng nhiễu.
Lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo chất lượng của nền hành chính vì dân, luôn đặt lợi ích của nhân dân lên trên hết.